Ngày 29 tháng 1 tại Cung Văn hóa Lao động Tp Hcm đã diễn ra Ngày hội hiến máu tình nguyện lần thứ nhất năm 2019.
Do Liên đoàn Lao động Tp Hcm phối hợp với một số đơn vị trên địa bàn thành phố tổ chức.
Những ngày này, các bệnh viện, cơ sở điều trị đều lo lắng vì tình trạng thiếu máu phục vụ bệnh nhân.
Vì đây là giai đoạn cận Tết nên việc hiến máu tình nguyện không thể huy động.
Trong khi đó, số người bị tai nạn giao thông thường tăng cao, khiến nhu cầu về máu điều trị cũng gia tăng.
Bởi thế, những giọt máu hiến máu tình nguyện trong thời khắc này càng trở nên vô cùng quý giá. Tôi cảm thấy chương trình này là một chương trình rất là có ý nghĩa. Tôi rất vui là mình đã đóng góp được một việc có ích cho cộng đồng. Chính nhờ những đơn vị máu này mà sẽ góp phần làm cho dự trữ của ngân hàng máu ổn định trong dịp Tết, đảm bảo cung cấp đầy đủ cho việc điều trị và cấp cứu của các bệnh viện, hơn 100 bệnh viện trong thành phố.
Cũng như là một số các tỉnh lân cận.
Liên đoàn Lao động thành phố đã kêu gọi và huy động các cán bộ công nhân viên lao động ở các cấp công đoàn.
Tiếp tục hưởng ứng tham gia các phong trào đầu xuân hiến máu cứu người, sẻ chia giọt máu hồng.
Qua buổi sáng phát động, chương trình đã thu về được gần 1.000 đơn vị máu.
Đây là chương trình thiết thực và ý nghĩa, thể hiện nghĩa cử cao đẹp của người dân.
Để có đủ nguồn máu cho người bệnh cần truyền trong thời gian sắp tới.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.